Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Ủy ban Dân tộc và UN Women tổ chức hội thảo chính sách.
Thách thức và giải pháp để phụ nữ dân tộc thiểu số không bị bỏ lại phía sau.
Dự hội thảo có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương tổng kết nghị quyết 24.
Đến nay, sau 15 năm đi vào cuộc sống, nghị quyết số 24 về công tác dân tộc đã góp phần phát triển.
Kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được.
Vẫn còn nhiều hạn chế như có tới 26,56% phụ nữ dân tộc thiểu số mù chữ, 7,2% lao động nữ dân tộc.
Thiểu số được đào tạo chuyên môn kỹ thuật, tỷ lệ người dân tộc thiểu số tham chính ở 4 cấp còn khá thấp.
Bên cạnh việc chỉ rõ những thách thức, hội thảo đã đề xuất các giải pháp trình Ban chỉ đạo tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết 24 khóa 9 về công tác dân tộc. Phát biểu tổng kết, đồng chí Trương Thị Mai khẳng định hội.
Sẽ là căn cứ để ban chỉ đạo tổng kết kinh nghiệm, lựa chọn những giải pháp phù hợp bổ sung vào báo cáo tổng kết.